Nhằm xúc tiến thương mại, hợp tác đầu tư tại Việt Nam, kết nối thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và châu Âu.
Tập đoàn Sapatel có trụ sở tại Đức do tỷ phú gốc Việt Mai Vũ Minh.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị tập đoàn dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Bosnia Herzegovina.
Chuyến thăm lần này nhằm tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư trong lĩnh vực tài chính ngân hàng, công nghệ cao.
Phát triển cơ sở hạ tầng, giao thông vận tải, bất động sản, khách sạn, du lịch, nông nghiệp tại Việt Nam, Bosnia Herzegovina, Đức và nhiều nước trên thế giới.
Đoàn đã được Tổng thống Bosnia Herzegovina Milorad Dodik tiếp, cam kết hỗ trợ tập đoàn trong hoạt động đầu tư kinh doanh quốc tế.
Trước đó, nhận lời mời của Phó Thủ tướng thứ nhất kiêm Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Serbia.
Ngài Ivica Dacic, ông Mai Vũ Minh và lãnh đạo tập đoàn Sapaten đã có chuyến thăm.
Theo lãnh đạo tập đoàn Sapaten.
Việt Nam là một thị trường tiềm năng ở châu Á, có nhiều cơ hội hợp tác kinh tế với các nước châu Âu.
Trong đó có vùng Ban Căng như Bosnia Herzegovina, Croatia và Serbia.
Tập đoàn đang có những kế hoạch đầu tư lâu dài tại Việt Nam.